Những năm qua, tỉnh Bình Định đang thực hiện các biện pháp tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo hướng tập trung cho nông nghiệp chất lượng cao.
Một trong những mô hình đang đạt được hiệu quả tích cực là đề án phát triển chăn nuôi bò thịt chất lượng cao.
Trong nông hộ tỉnh Bình Định giai đoạn 2015-2020.
Gần một năm nay, anh Nguyễn Thanh Tập, 37 tuổi, ở xã Tây An, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Đã chuyển đổi mô hình lò gạch thủ công của gia đình trước kia.
Thành chuồng trại nuôi bò với sự hỗ trợ từ đề án phát triển chăn nuôi bò thịt chất lượng cao.
trong nông hộ tỉnh bình định giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Sau 10 tháng nuôi bò thịt chất lượng cao, anh Tập ước tính thu lời gần 100 triệu đồng. Cái thức ăn nó là 100 triệu. Chứ cộng cái mà cái đầu tư ban đầu là cái mua bỏ vốn là đỡ mua.
Nguồn thức ăn cho bò thịt chất lượng cao chủ yếu là tận dụng các phụ phẩm nông nghiệp.
Như rơm rạ, lá cây bắp. Thức ăn tinh bổ sung chiếm tỷ lệ rất thấp.
Các giống bò này ít khi gặp dịch bệnh, sản phẩm lại tiêu thụ dễ dàng.
Nên chăn nuôi bò đã mang lại hiệu quả kinh tế khá cao.
Tạo công ăn việc làm và thu nhập đáng kể cho người chăn nuôi.
Cái khả năng tăng trọng của cái.
Nhóm bò thịt chất lượng cao này so với những nhóm bò lai cũ Brahman, lai Brahman thì nó tăng trọng.
Đạt từ 30 đến 35% so với nhóm bò cũ.
Là một cái thứ hai, cái giá trị về cái giá trị hàng hóa mà cái nhóm bò thịt chất lượng cao này mang lại.
Thì thực tế là nó cũng tăng từ 25 đến 35% so với nhóm bò cũ.
Hiện nay bê giống Bình Định đã được xuất đi nhiều tỉnh trong khu vực như.

Quảng Ngãi và được bà con nông dân đánh giá rất cao về chất lượng.
Ngành nông nghiệp tỉnh Bình Định đang gấp rút xây dựng nội dung, kế hoạch.
Nhằm thiết lập và phát triển nhãn hiệu chứng nhận bò thịt chất lượng cao Bình Định.
Trên cơ sở các giống bò thịt chất lượng cao 3B và Red Angus.
Dự kiến đến năm 2020 sẽ xây dựng xong và phát triển thương hiệu bò giống chất lượng cao Bình Định.